Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, trong những ngày qua, trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã có mưa to đến rất to, gây ngập lụt cục bộ tại các tuyến đường thành phố Hà Tĩnh.
Mưa lớn đã khiến hầu hết các tuyến phố như Nguyễn Du, Nguyễn Công Trứ, Lê Ninh, Xô Viết Nghệ Tĩnh, Nguyễn Huy Tự bị ngập, làm cho các phương tiện giao thông di chuyển rất khó khăn.
Trước tình trạng trên, tỉnh Hà Tĩnh đang triển khai các biện pháp ứng phó nhằm giảm thiểu thấp nhất thiệt hại do áp thấp gây ra.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Hà Tĩnh, do nằm trong vùng bị ảnh hưởng áp thấp nhiệt đới nên tỉnh Hà Tĩnh có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to.